Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vừa gửi thư khen Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam vì đã cứu nạn thành công nhóm thầy trò.
Bị mắc kẹt bên bờ suối Tiên thuộc xã Quế Hiệp, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam do nước lũ dâng cao.
Qua thư khen, Chủ tịch nước đã ghi nhận, biểu dương, khen ngợi cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam đã kịp thời cứu nạn thành công nhóm thầy và trò.
Bị mắc kẹt bên bờ suối do nước lũ dâng cao.
Trong thư, Chủ tịch Nguyễn Xuân Phúc biểu dương sự quyết đoán, dũng cảm và kỹ năng cứu nạn của các đồng chí.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh chiến công của các đồng chí đã góp phần tô thắm hình ảnh.
Của người công an nhân dân, từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ, không ngại khó khăn, nguy hiểm.
Quyết tâm bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng mong muốn người dân nâng cao tinh thần chủ động trong phòng chống thiên tai.
Bình tĩnh xử lý sự cố có thể xảy ra, đồng thời đề nghị các địa phương nâng cao năng lực trong công tác phòng chống thiên tai.
Ứng phó sự cố và tìm kiếm cứu nạn vì cuộc sống an toàn của người dân.
Trước đó, ngày 6 tháng 8 năm 2022, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Quảng Nam.
Đã kịp thời giải cứu thành công 23 thầy trò bị mắc kẹt bên bờ suối do mưa lớn, nước lũ dâng cao.
Hàng chục đối tượng mang theo hung khí nguy hiểm đi giải quyết mâu thuẫn, gây náo loạn đường phố.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành đưa 22 đối tượng về cơ quan điều tra.
Để điều tra xử lý hành vi gây rối trật tự công cộng mà nhóm.
Đối tượng này gây ra vào đêm ngày 6 tháng 8.
Qua điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang bước đầu xác định.
Có hơn 20 thanh thiếu niên từ 16 đến 17 tuổi trú tại một số xã phường của huyện Diên Khánh và thành phố Nha Trang.
Các thanh thiếu niên này thuộc hai nhóm và có mâu thuẫn với nhau, sau đó hẹn gặp đánh nhau để giải quyết.
Tối ngày 6 tháng 8, các thanh thiếu niên này mang theo quả nổ tự chế, bom xăng, giáo mác, mã tấu.
và nhiều hung khí nguy hiểm.
các thanh thiếu niên này thuộc hai nhóm và có mâu thuẫn với nhau sau đó hẹn gặp đánh nhau
Việc gần đây có hiện tượng một số website giả mạo đã sử dụng trái phép logo, hình ảnh nhận diện thương hiệu và thông tin hoạt động của HNX, kêu gọi huy động tiền và đầu tư chứng khoán trực tiếp với HNX.
Hnx khẳng định website chính thức có tên miền duy nhất là www.hnx.vn.
Và không tổ chức giao dịch chứng khoán trực tiếp với nhà đầu tư dưới bất kỳ hình thức nào.
HNX cũng đề nghị các nhà đầu tư lưu ý và cẩn trọng lựa chọn kênh giao dịch hợp pháp và uy tín.
Để tránh bị lừa đảo và tổn thất trong hoạt động giao dịch chứng khoán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp cây cảnh.
Bắt tạm giam 4 đối tượng và thu giữ hàng chục cây cảnh là tang vật trong vụ án.
Đây là hiện trường một trong những vụ mất trộm cây mai cảnh vừa xảy ra trên địa bàn thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định trong thời gian gần đây.
Ông Huỳnh Văn Quyền, nạn nhân trong vụ trộm cho biết, mặc dù vườn cây gia đình ông được rào chắn kiên cố.
Có lắp đặt hệ thống camera giám sát và thiết bị báo động chống trộm, song các đối tượng vẫn liều lĩnh đột nhập và gây án.
Tối hôm đó là khoảng 0 giờ 40 phút, là 1 giờ kém 20, tôi nghe tiếng còi chống trộm nó báo.
Tôi đứng thức dậy, tôi nhìn qua vườn cây không thấy động tĩnh gì.
Tới 4 giờ sáng đi qua bên vườn đó tập thể dục.
Đi mới kênh hai phần đám mai là phát hiện.
Mất một cây, nhìn thẳng vô trong mất ba cây liền nữa là bốn cây.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng các dấu vết thu thập tại hiện trường và những thông tin do bị hại cung cấp.
Các đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cây cảnh trên địa bàn đã dần lộ diện.
Các đối tượng đi dạo phát hiện thì sẽ đột nhập vào lấy cây và nhanh chóng tẩu thoát.
Trời ban đêm nên là quá trình lần mò rà soát thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, trên cơ sở áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã nhanh chóng xác minh.
Khoanh vùng nhóm đối tượng và nhanh chóng làm rõ nhóm đối tượng trên.
Sau khi đó đã tiến hành bắt khẩn cấp 4 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã An Nhơn.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Gia Hiệp, thường trú tại huyện Tây Sơn, Nguyễn Khắc Được.
Nguyễn Huy Thanh và Trần Văn Tưởng cùng chú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài và mua cỏ Mỹ sử dụng.
Nên đã bàn bạc cùng nhau đi trộm tài sản.
Thủ đoạn của chúng là thuê trọ ở địa bàn lân cận.
Sau đó ban đêm điều khiển mô tô đến địa bàn thị xã An Nhơn để gây án.
Trong khi trộm xong là lũ em có sử dụng xe máy chở những cây canh đó vừa hàng trọ.
Để tiêu thụ coi và sử dụng tiền đó đưa vào ăn uống, hoạt động, sinh cổ với lại mua có mỹ hút.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ vai trò các đối tượng trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyến bay của Vietnam Airlines từ Nội Bài đi Tokyo, Nhật Bản khi đến không phận Nam Ninh của Trung Quốc.
Đã phải quay đầu hạ cánh xuống Nội Bài để cấp cứu một trẻ em người Nhật Bản.
Sự việc xảy ra trên chuyến bay VN384 của Vietnam Airlines từ Hà Nội đi Tokyo vào sáng ngày 8 tháng 8.
Chuyến bay khởi hành lúc 7 giờ 35 phút, sau khi bay 35 phút, máy bay đến không phận Nam Ninh, Quảng Tây, Trung Quốc.
Thì có một hành khách là trẻ em 10 tuổi, quốc tịch Nhật Bản, ngồi ghế số 24A bị chảy máu cam.
Hành khách này đi cùng mẹ và chị gái. Tổ tiếp viên đã lập tức phối hợp hỗ trợ cấp cứu cho hành khách ngay trên máy bay.
Tuy nhiên, do hành khách vẫn chảy máu không ngừng, tổ bay đã quyết định cho máy bay quay trở lại Nội Bài.
Để nhận được sự trợ giúp y tế từ mặt đất.
Sau khi hạ cánh, hành khách đã được bộ phận.
Y tế khẩn nguy, nhân viên Vietnam Airlines và người đi cùng hành khách đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đến ngày 9 tháng 8, sức khỏe của khách đã ổn định và tiếp tục ở lại bệnh viện để theo dõi thêm.
Chiều nay, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 2 năm 2022 và có tên quốc tế là Mulan.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay 9 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc.
112,9.
Độ kinh đông trên khu vực phía đông bắc quần đảo Hoàng Sa, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc, sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày mười tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 350 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 15,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110.
Đến 114,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo mưa lớn từ chiều tối mai mùng 10 tháng 8 đến khoảng ngày 12 tháng 8.
Khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm một đợt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Đức, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Cầu Gạo, xã Yên Phụ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh về tội đánh bạc. Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mạnh, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Thanh, xã Tân Xuân, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An. Và đối tượng Lê
Công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.